phép chia rẽ về kế hoạch tăng lãi xuất trong năm hai nghìn mười tám
phép chia rẽ về kế hoạch tăng lãi xuất trong năm hai nghìn mười tám
Thành và sâu sắc tới Đảng, Nhà nước và Tòa án Nhân dân tối cao Việt Nam đã luôn dành cho Tòa án Nhân dân tối cao Lào sự giúp đỡ chí tình. Trong năm 2017 vừa qua, hai ngành tòa án hai nước đã tổ chức các hoạt động thiết thực, trong đó có các hoạt động tuyên truyền để đội ngũ cán bộ, công chức ngành tòa án hiểu biết.
và các địa phương trong thực thi chính sách về bảo hiểm xã hội bảo hiểm y tế
đồng thời cần đẩy mạnh truyền thông về hoạt động tăng cường minh bạch việc quản lý
thu chi quỹ bảo hiểm xã hội bảo hiểm y tế để thu hút nhiều hơn người dân tham gia bảo hiểm xã hội

tạo hài lòng cao nhất với người dân và các chủ thể tham gia
Tiêu mà chính phủ đã giao, nhưng vẫn còn rất nhiều khó khăn để thực hiện thành công nghị quyết số 21 của Bộ Chính trị và các nhiệm vụ.
Số liệu của Bảo hiểm xã hội Việt Nam, cả nước hiện có trên 13 triệu người tham gia bảo hiểm xã hội, gần 80 triệu người tham gia bảo hiểm y tế. Tổng số thu bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp đạt hơn 290.000 tỷ đồng. Ngành đã chi trả bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y.
bộ công an tiến hành tiếp nhận bị can phan văn anh vũ

Năm 2017, Tập đoàn Điện lực Việt Nam đã cơ bản hoàn thành các nhiệm vụ kế hoạch.
Trong đó đảm bảo cung ứng điện cho quốc gia và phục vụ các sự kiện chính trị xã hội quan trọng.
Đặc biệt là hội nghị cấp cao APEC hai nghìn.
Cùng với nhiệm vụ tổng kết công tác năm hai nghìn.
Hội nghị cũng sẽ đề ra các mục tiêu, chỉ tiêu, nhiệm vụ chủ yếu và giải pháp của năm 2020.
Nhằm đảm bảo cung ứng điện cho phát triển kinh tế xã hội của đất nước và đời sống nhân dân.
Với chất lượng điện và dịch vụ khách hàng ngày càng được nâng cao.
Đồng thời tiếp tục tái cơ cấu, sắp xếp đổi mới doanh nghiệp.
Hoàn thiện bộ máy tổ chức sản xuất phù hợp với định hướng tái cơ cấu ngành điện của chính phủ.
Phát biểu ý kiến chỉ đạo tại hội nghị, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng nhấn mạnh.
Cần phải tăng cường cung cấp điện nhưng cũng phải tiết kiệm điện năng.
Để vừa giảm chi phí đầu tư, vừa đảm bảo đủ nguồn điện cho sản xuất sinh hoạt.
Bên cạnh đó, trước vấn đề bảo vệ môi trường, giảm phát thải.
Ngành cũng cần sớm chuyển sang các nguồn điện sạch, thân thiện với môi trường.
Nhưng vẫn bảo đảm giá thành hợp lý để người dân có thể dễ dàng tiếp cận.
Trái với dự kiến của các chuyên gia, thị trường ô tô đầu năm 2018 vẫn chưa có bước đột phá.
Do lượng xe nhập khẩu về Việt Nam đầu năm nay trở nên khan hiếm.
Nguyên nhân chính là do các doanh nghiệp không đáp ứng được yêu cầu của Nghị định 116 năm 2019.
Về điều kiện nhập khẩu.
doanh nghiệp nhập khẩu kinh doanh ô tô áp dụng từ tháng một năm hai nghìn mười tám
Hai điểm khó khăn nhất là các doanh nghiệp cần có giấy chứng nhận chất lượng kiểu loại xe cơ giới.
Do nước ngoài cung cấp và mỗi lô hàng đều phải lấy ra một xe để kiểm định.
Giống như Ford hay Toyota, Honda Việt Nam cũng cho biết hiện tại chưa thể nói trước.
Về thời điểm những dòng xe nhập khẩu tiếp theo về nước.
Xe thì cũng chưa thấy, thứ hai CRV cũng chưa ký được.
Tại vì không có xe để giao ngay.
Còn chẳng hạn như Toyota Fortuner thì hiện tại chả có xe để ký.
Tại vì họ toàn là xe nhập khẩu hay là Ford Ranger đúng trên mặt báo là có giảm 20 triệu.
Nhưng trên nguyên tắc không có xe để giao.
Mình cũng đã thấy đó là những chiếc xe nhập khẩu, hay là bên Toyota Wigo cũng không có xe để giao khách.
Nó phải lùi lại lịch tới tháng 6 để chính sách được ổn định thì người ta bắt đầu mới ký.
Đối với các doanh nghiệp kinh doanh ô tô đã qua sử dụng.
Thông tin thuế xe nhập khẩu.
Xuống mức 0% bắt đầu từ ngày 1 tháng 1 năm 2000.
Đã khiến cho giá xe lắp ráp trong nước cũng như thị trường xe cũ đã giảm sâu từ cuối năm 2015.
Người dân cũng đã định hình được mức giá để sẵn sàng mua xe phục vụ đi lại dịp Tết.
Chúng tôi buôn xe cũ là cái thứ nhất.
Cái thứ hai nữa là cái xe cũ mà đa số là xe lắp ráp trong nước.
Trong năm cũng đã hạ nhiều rồi.
Bây giờ nó đã ổn định giá thì dân người ta vẫn cứ đi mua.
Bởi vì nó xem nhau lên xuống nó không phải nhiều.
Vì trước có đã hạ rồi, bây giờ có hạ chăng nữa thì nó chỉ hạ độ khoảng một vài triệu thôi.
Đâm ra người ta không tính toán cái việc đó, người ta vẫn cứ đi mua.
Như vậy, chỉ có thị trường ô tô đã qua sử dụng đang trạng thái ổn định do sự điều chỉnh của thuế nhập khẩu.
Còn đối với xe nhập mới, hiện tại các hãng đều tỏ ra rẻ rặt.
Phương án mà các hãng đưa ra là chờ thêm thông tin từ Bộ Giao thông Vận tải.
Nhằm có sự hướng dẫn chi tiết về việc thực hiện nghị định.
Của Chính phủ.
Giảm giá tour, thiết kế tour mới, tìm cách tăng giá trị gia tăng cho tour cũ.
Đó là những phương thức mà các đơn vị lữ hành trong nước đang tìm cách lôi kéo khách đi tour nội địa.
Thị trường vốn đang bị lép vế trước làn sóng du lịch nước ngoài bùng nổ.
Đây thực sự là một bài toán khó đối với các công ty lữ hành trong nước hiện nay.
Trên thực tế, trào lưu đi du lịch nước ngoài bùng nổ 2 ba năm trở lại đây.
Một hãng lữ hành tại Hà Nội thừa nhận, trong cơ cấu khách của mình, tỷ lệ đi du lịch nước ngoài.
Du lịch nội địa lên tới 70-30, tức là 100 người thì 70 người chọn xuất ngoại đi du lịch.
Vào những dịp cao điểm, dịp nghỉ lễ, các hãng lữ hành luôn phải chốt khách vào khóa sổ sớm.
Các tour đi nước ngoài, đặc biệt là các tour giá hấp dẫn dưới 10 triệu đồng.
Với du lịch nước ngoài thì du lịch trong nước có nhiều gói dịch vụ, thứ nhất là về đắt hơn, là về hướng dẫn viên thì không được tức là chuyên nghiệp.
Không được chuyên nghiệp, thậm chí là có nhiều cái gói dịch vụ là khi mà đưa lên là một hình thức như thế.
Nhưng khi được đến sử dụng thì nó lại là một cái gói nó cái hưởng dịch vụ nó không được xứng đáng như với cái đồng tiền mình bỏ ra.
Thứ hai là cái du lịch trong nước vẫn còn nhiều cái đắt.
trải nghiệm tất cả những cái hướng dịch vụ này tất cả những cái hướng dịch vụ này tất cả những cái hướng dịch vụ này

Thế cho nên là chị sẽ chọn đi du lịch nước ngoài và chị sẽ chọn đi châu Âu.
Hàn Quốc đã đón hơn 250.000 lượt khách Việt Nam sang du lịch năm 2016, tăng 58% so với năm 2015.
Với Nhật Bản, chỉ trong vòng 5 năm, từ năm 2012 đến năm 2016, số lượng khách Việt đi du lịch Nhật tăng gấp 4 lần.
Và đạt hơn 230 lượt vào cuối năm ngoái.
Tại thị trường Đài Loan, nhờ có sự góp mặt của 7 hãng hàng không với hơn 220 chuyến bay giữa hai nước.
Mà chỉ trong tháng 1 và tháng 2 năm 2017, hơn 40.000 du khách Việt Nam đã đến đây, tăng 91% so với cùng kỳ năm 2016.
Chưa kể, Campuchia cũng thu hút khoảng 1 triệu, Thái Lan khoảng 830.000 lượt khách Việt đến các nước này năm ngoái.
Theo số liệu của các công ty lữ hành, tỷ lệ khách Việt Nam du lịch nước ngoài tăng trưởng nhanh hơn mức tăng du lịch nội địa.
Mặc dù gần đây, ngành du lịch liên tục triển khai chương trình kích cầu du lịch nội địa.
Theo cách đây 2 năm thì Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch đã ra một cái chiến dịch là người Việt Nam đi du lịch Việt Nam, mỗi chuyến đi thêm yêu Tổ quốc.
Từ cái chiến dịch đó và từ những cái thông điệp đó thì tất cả những người làm trong ngành du lịch cũng thẩm thấu một cái điều rằng là.
Tất là chúng ta cần có cái trách nhiệm. Thế thì chắc chắn là những năm sắp tới thì Việt Nam sẽ cải tiến được.
Việt Nam sẽ thay đổi được.
Cái hình ảnh và cái quan niệm của chính du khách.
Một số điểm đến ở Sapa cứ cuối tuần là tăng giá gấp 4 đến 5 lần so với ngày thường mà không theo quy luật nào.
Quá nhiều yếu tố tăng giá vé.
Trong khi chỉ nỗ lực của công ty lữ hành muốn giảm giá tour để kích cầu là chưa đủ để thu hút du khách.
Không chỉ chi phí đầu vào cao, nhiều đơn vị cung ứng dịch vụ tại các điểm đến cũng làm du lịch theo kiểu mùa vụ.
Mạnh ai nấy làm, càng khiến giá tour nội địa thêm đắt đỏ.
Trong khi công ty lữ hành muốn giảm giá tour.
Để kích cầu, thu hút du khách.
Thì nhiều dịch vụ khác lại không ngừng tăng giá. Khi khách đông.
Khiến chất lượng sản phẩm du lịch không ổn định. Cái khả năng cung cấp của nguồn nhân lực chúng ta đang bị thiếu và yếu. Thế thì yếu và thiếu này thì kể cả tất cả các nơi, từ phía các cái công ty lữ hành cho đến là tất cả các địa phương điểm đến thì đều thiếu, và với các địa phương, đặc biệt là địa phương các tỉnh.

Hôm nay ngày 4 tháng 1, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã tiến hành tiếp nhận bắt bị can Phan Văn Anh Vũ theo lệnh truy nã.
Trước đó, đối tượng Phan Văn Anh Vũ đã bị phía Singapore trục xuất do vi phạm luật di trú của nước này và bị áp tải về Việt Nam.
Phan Văn Anh Vũ, sinh năm 1975, trú tại số 82 Trần Quốc Toản, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Đã vi phạm pháp luật Việt Nam và bỏ trốn tại nơi cư trú.
Ngày 21 tháng 12 năm 2017, Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an ra quyết định truy nã đối với Phan Văn Anh Vũ.
Khi bỏ trốn, Phan Văn Anh Vũ đã vi phạm luật di trú của Singapore và bị trục xuất.
Ngày 4 tháng 1 năm 2018, Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã tiến hành tiếp nhận bắt bị can Phan Văn Anh Vũ.
và tiến hành điều tra theo quy định của pháp luật.
Trước đó, ngày 22 tháng 12, Bộ Công an đã khởi tố bị can đối với Phan Văn Anh Vũ vì hành vi.
Cố ý làm lộ tài liệu bí mật nhà nước.
Sau khi công bố lệnh bắt, cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an cũng công bố quyết định truy nã Phan Văn Anh Vũ.
Sau khi xác định bị can không có mặt tại nơi cư trú và không biết đang ở đâu.
Từ đầu năm 2016, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã ban hành quy chế quản lý nhà nước về hoạt động quảng cáo ngoài trời.
Đồng thời liên tục thanh tra, kiểm tra, nhưng sai phạm vẫn xảy ra.
Để thực hiện tốt quản lý hoạt động quảng cáo ngoài trời.

Sự vào cuộc tích cực hơn nữa của các ban ngành cũng như chính quyền địa phương.
Hoạt động quảng cáo ngoài trời và hệ thống biển hiệu có ảnh hưởng rất lớn đến việc bảo đảm mỹ quan đô thị.
Nhất là tại những nút giao thông quan trọng, những trục đường lớn.
Đoàn thanh tra Sở Văn hóa Thể thao Hà Nội đã phối hợp với Sở Xây dựng, Công an thành phố, Cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Ủy ban nhân dân các quận huyện liên quan tiến hành kiểm tra.
Đối tượng kiểm tra là các ngân hàng trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Nội dung kiểm tra bao gồm.

Công trình quảng cáo biển hiệu, vị trí, kích thước, nội dung, biển hiệu lắp đặt tại trụ sở ngân hàng và tại các chi nhánh trên địa bàn thành phố Hà Nội. Mới đây, Công an huyện Hạ Lan, tỉnh Cao Bằng phối hợp với đồn biên phòng Thị Hoa đã bắt giữ một đối tượng đang vận chuyển 2 kg nghi là ma túy đá từ Trung Quốc về Việt Nam tiêu thụ.
Tiến hành kiểm tra, đối tượng phát hiện có một bọc bên trong có hai túi ni lông màu trắng chứa các tinh thể màu trắng dạng rắn.
Qua đấu tranh khai thác, đối tượng khai là Hoàng Văn Hưng, sinh năm 1991, trú tại xóm Tổng Nưa, xã Thị Hoa, huyện Hạ Lan.
Hưng khai nhận hai gói ni lông màu trắng dạng tinh thể màu trắng là ma túy đá.
Số ma túy trên đối tượng nhận từ một người đàn ông Trung Quốc đưa về Việt Nam để tiêu thụ thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Hiện vụ án được chuyển cho Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, Công an tỉnh tiếp tục thụ lý, mở rộng điều tra theo thẩm quyền.
Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lao Bảo, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị cho biết, đơn vị vừa phối hợp với lực lượng phòng chống ma túy và tội phạm.
Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị phát hiện hai đối tượng vận chuyển, tàng trữ trái phép chất ma túy.
Theo đó, khi bị phát hiện, hai đối tượng Lê Văn Dũng sinh năm 1992 và Hoàng Anh Tuấn sinh năm 1995 đã tìm cách tẩu thoát.
Tuấn đã ném hai túi ni lông màu xanh cất giấu trong người vào ven đường. Tuy nhiên sau đó, cả hai đối tượng đều bị khống chế.
Kiểm tra hai túi ni lông, phát hiện bên trong có chứa 300 viên ma túy tổng hợp hiệu WI.
Qua đấu tranh bước đầu, Dũng và Tuấn khai nhận sang Lào mua số viên ma túy trên với giá 10,5 triệu đồng, đưa về Việt Nam sử dụng và bán kiếm lời.
Tri cục Quản lý thị trường tỉnh Yên Bái phối hợp với lực lượng công an tỉnh bắt quả tang công ty trách nhiệm hữu hạn Thuận Hùng.
Tổ Nam Thọ, phường Nam Cường, thành phố Yên Bái đang sản xuất mỹ phẩm trái phép theo đơn đặt hàng.
Tại cơ sở này, lực lượng chức năng đã kiểm tra phát hiện nhiều loại mỹ phẩm như hoa sara, thủy tiên, trúc mai.
Với số lượng lớn cùng nhiều thùng đựng bao bì, tem nhãn, dung dịch chế biến mỹ phẩm, máy ép, máy trộn, máy đóng gói mỹ phẩm.
Để thu lợi cao, công ty trách nhiệm hữu hạn Thuận Hùng đã chế các loại mỹ phẩm như sữa dưỡng da, sữa rửa mặt, tẩy trang.
Kem tẩy nám, kem tẩy da, kem chữa trị mụn từ các loại mỹ phẩm cùng hãng đã hết hạn sử dụng để bán ra thị trường.
Với giá từ vài trăm ngàn đến vài triệu đồng một bộ.
Trong phần tin quốc tế, Triều Tiên và Hàn Quốc chính thức nối lại liên lạc qua đường dây nóng.
Fed chia rẽ về kế hoạch tăng lãi suất trong năm 2018.
Sáng nay, Hàn Quốc và Triều Tiên đã tiến hành liên lạc qua đường dây nóng mới được nối lại.
Trong bối cảnh hai bên đang tìm cách tổ chức đàm phán về khả năng Bình Nhưỡng cử đoàn vận động viên tham dự Thế vận hội mùa đông Pyeongchang 2015.
Theo Bộ Thống nhất Hàn Quốc, một sĩ quan liên lạc của Triều Tiên.
Đã liên lạc với Hàn Quốc vào lúc 9 giờ 30 phút sáng nay qua đường dây nóng tại làng đình chiến Panmunjom.
Phía Triều Tiên cho biết sẽ liên lạc với Hàn Quốc trong trường hợp có việc cần thông báo.
Việc đường dây liên lạc này mới được nối lại sau gần 2 năm gián đoạn.
Được đánh giá là bước đầu tiên hướng tới nỗ lực cải thiện quan hệ liên triều.
Hai bên kỳ vọng sẽ thảo luận về lịch trình và thể thức của cuộc đàm phán sắp tới thông qua đường dây này.
Giới chức Triều Tiên cho biết sẽ tham vấn với Hàn Quốc một cách chân thành.
Song chưa rõ liệu Bình Nhưỡng có đồng ý thể thức đối thoại cấp cao do Seoul đề xuất hay không.
Phong tỏa Cuba không phải là giải pháp.
Đây là lời khẳng định được đại diện cấp cao về chính sách an ninh và đối ngoại của Liên minh châu EU.
Bà Federica Mogherini đưa ra trong chuyến thăm Cuba.
Chuyến thăm cho thấy lập trường của EU muốn thúc đẩy quan hệ với Cuba.
Trong bối cảnh chính quyền mới của Mỹ đang muốn đi ngược chủ trương cải thiện quan hệ giữa hai nước.
Trong cuộc nói chuyện với các giáo viên và sinh viên tại Đại học La Habana.
Bà Mogherini khẳng định EU đã nhiều lần bày tỏ quan điểm với Mỹ rằng.
Các biện pháp trừng phạt và phong tỏa Cuba không phải là giải pháp cho các vấn đề còn tồn đọng.
Đó là biện pháp lỗi thời và tác động duy nhất của nó là làm giảm chất lượng sống của người dân.
Tôi muốn nhấn mạnh đến tình hữu nghị và mối quan hệ giữa EU với Cuba sẽ không thay đổi.
Luôn ổn định và đáng tin cậy.
Chúng tôi không ủng hộ các lệnh trừng phạt của Mỹ.
Nhằm vào Cuba, vốn gây ảnh hưởng tới cả lợi ích của các công ty và công nhân châu Âu đang sinh sống tại đây.
Chúng tôi không chấp nhận các biện pháp đơn phương nhằm ngăn cản hoặc hủy hoại quan hệ kinh tế và thương mại giữa EU với Cuba.
Trước đó, tại cuộc hội đàm với Bộ trưởng Thương mại Cuba Rodrigo Mamieka.
Bà Mogherini khẳng định rằng chuyến thăm Cuba lần này là nhằm tái khẳng định cam kết của EU đối với La Habana.
Ngoài ra, hai bên cũng thảo luận việc thúc đẩy thương mại song phương.
trong đó nhấn mạnh tới tầm quan hệ
Tới tầm quan trọng của hiệp định hợp tác và đối thoại chính trị giữa Cuba và EU.
Phần lớn các nhà hoạch định chính sách của Ngân hàng Dự trữ Liên bang Mỹ Fed đã nhất trí.
Cải cách thuế có thể sẽ mang lại lợi ích cho nền kinh tế đầu tàu thế giới.
Tuy nhiên, nội bộ cơ quan này lại đang chia rẽ, liệu tăng trưởng có thể bảo đảm tốc độ tăng lãi suất trong năm 2018 hay không?
Theo phiên bản cuộc họp chính sách tiền tệ vừa được Fed công bố.
Giới chức Fed cho rằng.
Việc cắt giảm thuế sẽ giúp thúc đẩy chi tiêu tiêu dùng, tăng đầu tư kinh doanh.
Song không chắc chắn về mức độ tác động của nó.
Trong năm 2018, Fed có thể sẽ nâng lãi suất 3 lần.
Song các nhà hoạch định chính sách lại thể hiện rõ sự bất đồng về số lần tăng lãi suất.
Một số quan chức cho rằng.
Việc tăng lãi suất ba lần là quá nhanh và có thể ảnh hưởng đến việc đưa lạm phát lên mức 2% như mục tiêu đã đề ra.
Trong khi một số ý kiến khác lo ngại việc tăng lãi suất ba lần là chưa đủ.
Vì việc duy trì lãi suất thấp có thể ảnh hưởng đến ổn định tài chính trong tương lai.
Cũng như thắt chặt thị trường lao động.
Theo kế hoạch, cuộc họp tiếp theo của ban chính sách Fed sẽ diễn ra vào ngày 30 và ngày 31 tháng 1 tới.
Trước những thông tin cảnh báo về lỗ hổng bảo mật trong các chip máy tính.
Tập đoàn Intel đã xác nhận lỗ hổng an ninh trong các chip của hãng này.
Cho phép tin tặc tiếp cận thông tin được lưu trữ trong hầu hết các hệ thống máy tính hiện đại.
Tuy nhiên, Intel khẳng định nguy cơ an ninh là rất nhỏ.
Trong thông báo, Intel cho biết đã cung cấp các bản cập nhật phần mềm và chương trình cơ sở.
Để ngăn chặn tin tặc, hạn chế những thiệt hại có thể có.
Dù có thể khai thác lỗ hổng an ninh, tin tặc cũng không có khả năng thay đổi hay xóa các thông tin.
Intel đã buộc phải công bố về lỗi nói trên sau khi trang mạng công nghệ của Anh đưa tin về vụ việc này.
Theo nhóm nghiên cứu thuộc dự án Project Zero của Google.
Hai lỗ hổng an ninh nghiêm trọng có tên gọi là Meltdown.
Xảy ra với các máy tính sử dụng chip Intel.
Và Spectre tác động tới chip của Intel, AMD và chip ARM.
Có thể bị hacker thu thập mật khẩu và các dữ liệu khác của người dùng.
Từ bộ nhớ máy tính như mật mã, số liệu ngân hàng và những thông tin mật khác.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.